Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay,
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,7 độ Vĩ Bắc, 115,5 độ Kinh Đông.
cách đảo Song Tử Tây khoảng 320 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 20 hai mươi năm km và có khả năng mạnh thêm.
Từ trưa và chiều nay, vùng biển ngoài khơi từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Bao gồm cả huyện đảo Lý Sơn có gió mạnh cấp 9 đến cấp 11.
Sau tăng lên cấp 12, cấp 13, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định có khả năng xảy ra nước dâng.
Nguy cơ ngập úng ở các vùng trũng, cửa sông, đầm phá.
Ven biển từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Những thông tin cập nhật tiếp theo sẽ được chúng tôi chuyển đến trong các bản tin thời sự trong ngày.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.